Nhằm tăng cường hơn nữa mối quan hệ hợp tác của cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam tại Nhật Bản.
Và hướng tới kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản.
Hiệp hội bóng đá người Việt tại Nhật Bản đã tổ chức giải bóng đá giao hữu.
Giữa các câu lạc bộ Việt Nam và Nhật Bản Favisa Cup hai nghìn.
Với hơn 50 đội đăng ký tham dự đến từ các câu lạc bộ bóng đá không chuyên.
Của các doanh nghiệp Việt Nam tại Nhật Bản và các câu lạc bộ không chuyên của Nhật Bản.
Sau hơn 2 tuần tranh tài, trận chung kết đã diễn ra đầy kịch tính giữa câu lạc bộ FC Thanh Hóa và Yokohama FC.
Kết quả là đội câu lạc bộ FC Thanh Hóa đã giành chiến thắng với tỷ số 3-0 và giành chức vô địch Favisa Cup 2015.
Trong khuôn khổ giải đấu, Hiệp hội bóng đá người Việt Nam tại Nhật Bản cũng đã trao danh hiệu.
Đại sứ bóng đá người Việt Nam tại Nhật Bản năm 2018 cho cầu thủ Cao Thượng Hải của đội tuyển VNFFC.
Sau hơn 40 năm hoạt động chính trị, thì hiện nay tôi cũng đang đóng vai trò là chủ tịch một câu lạc bộ bóng đá.
Tại thành phố Ichiharashi, tỉnh Chiba. Vừa qua tôi cũng mới đưa 30 cầu thủ thiếu niên Nhật Bản.
Sang giao hữu bóng đá tại thành phố Đà Nẵng. Tôi thấy phong trào bóng đá của các bạn đang rất lớn mạnh.
Tôi hy vọng thông qua những giải đấu giao hữu bóng đá để chính phủ và nhân dân hai nước chúng ta.
Ngày càng trở nên gần gũi với nhau hơn.
Được đánh giá cao về quy mô, cách tổ chức và chất lượng giải đấu.
Giải bóng đá Favisa Cup 2018 là món ăn tinh thần đối với cả cộng đồng người Việt Nam tại Nhật Bản.
Những hoạt động như thế này sẽ góp phần tạo sân chơi lành mạnh, bổ ích, tăng cường sức khỏe.
Cho cộng đồng người Việt đang làm việc và sinh sống tại Nhật Bản.